Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến chỉ đạo về việc nghiên cứu ban hành tiêu chí đặt trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Cụ thể, Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương nghiên cứu xây dựng tiêu chí đặt trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Các dự án đầu tư xây dựng đường bộ để kinh doanh, bảo đảm tuân thủ đúng nghị quyết số 437 ngày 21 tháng 10 năm 2017 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước khi ban hành.
Trước đó, ngày 30 tháng 12 năm 2017, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng đã giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với các bộ và địa phương liên quan.
Tiếp tục ra soát tất cả các dự án bot giao thông đường bộ, có biện pháp giải quyết tối ưu, chặt chẽ, không để lặp lại tình trạng như trạm thu phí Cai Lậy tỉnh Tiền Giang.
Theo Phó Thủ tướng, việc đầu tư xây dựng và quản lý vận hành một số dự án BOT thời gian qua vẫn còn tồn tại, hạn chế, từ khâu chuẩn bị đầu tư đến công tác lập, thẩm định, phê duyệt thiết kế kỹ thuật, xác định tổng mức đầu tư để làm cơ sở tính giá phí.
Việc lựa chọn nhà đầu tư chủ yếu vẫn là định thầu, năng lực một số nhà đầu tư còn hạn chế, công tác huy động vốn còn nhiều tồn tại.